VFF sẽ phải tìm kiếm một tuyển trưởng mới cho các đội tuyển trẻ quốc gia từ U17 đến U20.
Cụ thể, theo bài đăng từ website chính thức của VFF, nói về huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn có ghi.
Kết thúc U23 châu Á 2024, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn đã trở lại với guồng quay công việc.
Với lịch hoạt động bận rộn của các đội tuyển trẻ quốc gia, chuẩn bị tham dự các giải đấu khu vực và châu lục.
Cũng theo kênh truyền thông chính thức của VFF, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn và các cộng sự trong ban huấn luyện.
Sẽ tiếp tục phối hợp với phòng đội tuyển quốc gia của VFF để cụ thể hóa chương trình hoạt động của các đội tuyển trẻ quốc gia trong thời gian tới.
Như vậy, theo kế hoạch cũ, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn sẽ tiếp tục gắn bó với bóng đá Việt Nam.
Theo lịch dự kiến, tuyển U16 Việt Nam sẽ tham dự giải U16 Đông Nam Á 2024.
Từ ngày 21 tháng 6 đến ngày 4 tháng 7 do Indonesia làm chủ nhà.
Thế nhưng đến nay, ông Hoàng Anh Tuấn đã chính thức tạm biệt VFF.
Được biết, sau khi huấn luyện viên Philippe Troussier bị sa thải.
Ngày 28 tháng 3, ông Hoàng Anh Tuấn được bổ nhiệm làm huấn luyện viên trưởng U23 Việt Nam.
Sau đó, ông dẫn dắt U23 Việt Nam dự giải vô địch U23 châu Á tại Qatar.
Hoàn thành nhiệm vụ vượt qua vòng bảng trước khi thua Iraq ở tứ kết với tỷ số 0-1 vì một quả phạt đền.
Trao đổi với báo chí, một lãnh đạo cấp cao VFF cho hay.
Họ rất trân trọng và đánh giá cao những cống hiến của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn cho bóng đá Việt Nam.
VFF vẫn mong muốn anh Tuấn tiếp tục công việc.
Tuy nhiên, VFF cũng tôn trọng quyết định cá nhân của huấn luyện viên này.
Cũng trong ngày 9 tháng 5, VFF đã ký hợp đồng với ông Choi Won Kwon.
Làm trợ lý cho huấn luyện viên Kim Sang-sik ở đội tuyển Việt Nam và U23 Việt Nam.
Thông tin bên lề cho hay, câu lạc bộ Khánh Hòa có thể là điểm đến của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn.
Đội bóng phổ biến đang gặp khó khăn ở V-League khi rơi xuống cuối bảng.
Đang được vỏn vẹn 10 điểm sau 17 vòng đấu, kém đội đứng phía trên là Sông Lam Nghệ An 5 điểm.
Nguy cơ rất hạng đối với Khánh Hòa là khá lớn và ông Tuấn có thể trở thành phương án cứu cánh ở thời điểm hiện tại.
Bởi lẽ, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn vốn dày kinh nghiệm ở V-League.
Từng dẫn dắt một số đội bóng trong đó có Khánh Hòa.
Huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn sinh năm 1968 tại Khánh Hòa, bắt đầu cầm quân từ năm.
2007. Ông giàu kinh nghiệm làm bóng đá trẻ, ông từng cùng học trò đánh bại Indonesia trong trận chung kết.
để phô địch u hai mươi ba đông nam á hai nghìn hai mươi ba tổ chức tại thái lan

Thái Lan. Dấu son lớn nhất trong sự nghiệp của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn chính là giai đoạn 4 năm dẫn dắt U19 Việt Nam.
Năm 2015, nhà cầm quân người Khánh Hòa được Liên đoàn bóng đá Việt Nam bổ nhiệm làm huấn luyện viên trưởng U19 Việt Nam.
Cùng năm, tại giải vô địch U19 Đông Nam Á, U19 Việt Nam giành ngôi Á quân sau thất bại trước U19 Thái Lan ở trận chung kết.
Đến giải vô địch châu Á, U19 Việt Nam đạt cột mốc lần đầu tiên vượt qua vòng bảng.
Ở trận tứ kết, Quang Hải và đồng đội tiếp tục làm nên lịch sử.
Bàn thắng của Trần Thành giúp U19 Việt Nam đánh bại đối thủ để vào bán kết, đồng thời giành quyền tham dự U17 FIFA World Cup 2017.
Tuy chỉ dừng bước ở vòng bảng, song thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn đã để lại nhiều hình ảnh đẹp trong lòng người hâm mộ.
Trong 2 năm qua, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn ký hợp đồng trở thành người phụ trách các đội tuyển trẻ cho Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Ông đã dẫn dắt nhiều đội U16, U17 và U19, U20 và Olympic Việt Nam.
Nhìn chung, các đội bóng do chiến lược gia.
Này cầm quân không đạt được thành tích tốt như trong quá khứ.
Thế nhưng cách chơi bóng cho thấy tính thực dụng và hiệu quả cao.
Điển hình là chức vô địch U23 Đông Nam Á 2023.
Dù vậy, bản thân ông Hoàng Anh Tuấn cũng trải qua và nhận những thất bại cay đắng.
Tại giải U18 Đông Nam Á 2019, ngay trên sân nhà, U18 Việt Nam mang đến nỗi thất vọng.
Ở trận đấu cuối cùng vòng bảng, U18 Việt Nam thua đối thủ bị đánh giá thấp hơn nhiều là U18 Campuchia và bị loại khỏi giải đấu.
Huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn đã từ chức sau trận thua này.
Vòng chung kết U23 châu Á 2024 chính là ngưỡng cửa quan trọng tiếp theo trong sự nghiệp của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn.
Trong lịch sử, bóng đá Việt Nam chưa từng giành vé dự môn bóng đá nam ở một kỳ Olympic.
Ông Tuấn là huấn luyện viên nội đầu tiên giúp một đội tuyển của Việt Nam dự World Cup.
Nếu có thể giúp U23 Việt Nam tạo nên sự khác biệt, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn sẽ chạm đến một cột mốc mới.
Không phải là không có cơ hội cho chiến lược gia sinh năm 1968.
Bảng đấu của U23 Việt Nam không quá khó với các đối thủ U23 Uzbekistan, U23 Malaysia.
Ngoài Uzbekistan, có trình độ chuyên môn ở tầm châu lục và vượt trội hơn các đội bóng còn lại.
Sức mạnh của Malaysia chỉ tương đồng hoặc thấp hơn so với Việt Nam.
Do vậy, U23 Việt Nam cần tập trung tối đa vào hai trận đấu này, giành được 4 điểm trước hai đối thủ này.
Thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn có nhiều cơ hội để vượt qua vòng bảng.
Muốn làm nên bất ngờ, đây là nấc thang đầu tiên mà U23 Việt Nam cần vượt qua.
chia sẻ cho các bạn
Trong ngày nhận nhiệm vụ, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn cho biết.
Khi tham dự một giải đấu đều phải đặt mục tiêu.
Trong hoàn cảnh khó khăn như hiện tại, Liên đoàn bóng đá Việt Nam không đặt nhiệm vụ nặng nề.
Chỉ yêu cầu làm sao để thi đấu thật tốt, nhưng đội sẽ cố gắng vượt qua vòng bảng.
Sau thất bại dưới thời huấn luyện viên Troussier, các cầu thủ trẻ bước vào giải đấu với tâm thế ít căng thẳng hơn.
Sự kỳ vọng của các cổ động viên giảm đi, do đó U23 Việt Nam không gặp quá nhiều áp lực về thành tích.
Hơn nữa, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn nổi tiếng với sự thực dụng và hiệu quả.
Nhà cầm quân quê Khánh Hòa khẳng định rằng U23 Việt Nam sẽ chơi bóng như cách mà các đội bóng của ông từng thể hiện.
Lời thổ lộ của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn cho hay, từ khi bắt đầu giải, ông chỉ ngủ được 3 tiếng mỗi ngày.
Bên cạnh các vấn đề chuyên môn vốn luôn được ông và các cộng sự tính toán kỹ lưỡng.
U23 Việt Nam có nhiều cầu thủ trẻ, phải ít được thi đấu cũng khiến ông Tuấn tốn nhiều suy nghĩ.
Để tìm cách hóa giải bằng các biện pháp tâm lý. Ngay.
Từ giai đoạn chuẩn bị cho giải U23 Đông Nam Á 2023, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn liên tục nhấn mạnh trách nhiệm.
Nhào nặn tất cả 36 cầu thủ U23 Việt Nam lên tập trung có thể thấm nhuần lối chơi kiểm soát bóng, triển khai tấn công nhanh.
Đây là triết lý chiến thuật được Liên đoàn bóng đá Việt Nam kiên trì ủng hộ.
Sau những thời kỳ U23 Việt Nam được dẫn dắt bởi các huấn luyện viên đang định hình cho U23 và tuyển quốc gia.
Vui cho U23 Việt Nam vì đã một lần nữa vô địch U23 Đông Nam Á trong quá trình xây dựng lối chơi bản sắc, hấp dẫn và giàu tính cống hiến hơn.
Trên thực tế, thành tích tầm khu vực có thể chưa đáng để được ngợi ca.
Quan trọng trong đội hình U23 Việt Nam có nhiều cầu thủ U18, U20.
Việc được định hình làm quen đa dạng chiến thuật ngay từ khi còn trẻ là điều tốt dành cho các cầu thủ.
Nhất là trong bối cảnh bóng đá Việt Nam chưa thể bỏ thói quen chuyển bóng dài, phát bóng bổng lên tuyến trên.
Vốn hình thành ở sân chơi V-League khi ngoại binh thi đấu và phụ thuộc quá nhiều vào ngoại binh.
Nhiều năm qua, các cấp độ đội tuyển Việt Nam chưa hình thành nên lối chơi đặc trưng, mang bản sắc phù hợp với thể trạng cũng như kỹ năng cầu thủ.
Vì thế, U23 Việt Nam đã mang đến những tín hiệu tích cực cho những bước đầu của sự thay đổi.
Với trình độ và chất lượng của lứa cầu thủ hiện tại, đòi hỏi U23 Việt Nam vừa đá đẹp, vừa có thành tích là điều rất khó.
Do vậy, chọn cách đá phù hợp và giành được thành tích mới là điều quan trọng nhất với U23 Việt Nam vào lúc này.